Trong phiên thảo luận hôm qua tại hội trường và hành lang Quốc hội.
Một trong những nội dung mà các đại biểu Quốc hội quan tâm đó chính là vấn nạn tham nhũng.
Trước đó, trong bản báo cáo kiến nghị của cử tri gửi đại biểu Quốc hội.
Nhiều cử tri bày tỏ bức xúc về vấn nạn tham nhũng ngày càng có chiều hướng gia tăng với nhiều hình thức.
Tuy nhiên, quyết tâm đưa 6 vụ đại án ra xét xử đã chứng minh quyết tâm của Đảng và nhà nước ta.
Đầu tháng 10 vừa qua, Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã thống nhất chủ trương đưa 6 vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp ra xét xử sơ thẩm.
Từ nay đến cuối năm 2016 và trong quý 1 năm 2017.
Trong đó có vụ tham ô tài sản, rửa tiền xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên vận tải Viễn Dương Vinasin.
Quyết tâm này của Ban chỉ đạo đã tiếp thêm niềm tin cho cử tri và đại biểu Quốc hội.
Và quyết tâm của Đảng trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tham nhũng.

trong đó có vụ tham ô tài sản sửa tiền xảy ra tại công ty trách nhiệm phòng chống tội phạm tham nhũng
Tuy nhiên, nhiều đại biểu cũng cho rằng ngoài sự quyết tâm này của ban chỉ đạo.
Của trung ương cần có sự vào cuộc quyết liệt đồng bộ của các cấp địa phương.
Để công tác phòng chống đạt hiệu quả cao hơn.
Có Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng và người đứng đầu là Tổng Bí thư.
Trong thời gian vừa qua là đã có cái sự quyết liệt trong chỉ đạo.
Trong xử lý và đưa ra danh mục các cái vụ án cần phải tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Và giải quyết dứt điểm trong năm 2016 và những tháng đầu năm 2017.
Nhưng mà vấn đề đặt ra là như thế thì ở trung ương là quyết liệt như thế.
Thì ở địa phương vào cuộc như thế nào, có đồng bộ hay không?
Vấn đề hiện nay cho thấy rằng là có địa phương, có bộ ngành là chưa có sự vào cuộc một cách quyết liệt và đồng bộ.
Vấn đề đặt ra là phải có sự quyết liệt đồng bộ như tinh thần chỉ đạo của Tổng Bí thư thì.
Cái ngăn chặn hành vi tham nhũng mới có thể đáp ứng.
Các đại biểu cũng hy vọng trong thời gian sớm nhất, sau khi vào cuộc điều tra xét xử 6 vụ đại án.
Các cơ quan chức năng sẽ đưa ra câu trả lời thỏa đáng trước cử tri và công luận.